Trong một diễn biến đáng chú ý khác, Cơ quan An ninh Quốc gia Ukraine cho biết họ đã bắt giữ ông Viktor Medvedchuk.
Lãnh đạo đảng đối lập lớn nhất ở Ukraine và được gọi là đồng minh thân cận nhất của Tổng thống Nga Vladimir Putin tại Ukraine.
Tổng thống Ukraine trong một tuyên bố trên mạng xã hội xác nhận cơ quan an ninh nước này đã tiến hành một chiến dịch đặc biệt.
Để bắt giữ ông Medvedchuk, đồng thời đề nghị đổi chính trị gia đối lập này lấy tù binh Ukraine mà phía Nga đang giam giữ.

Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang, lực lượng chức năng tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ được đối tượng Phạm Thị Hà.
Sinh năm 1984, trú tại tổ dân phố Cầu Thượng, là đối tượng gây án và bỏ trốn khỏi địa phương.
Bước đầu đấu tranh, Hà khai nhận do mâu thuẫn cá nhân nên đối tượng sinh lòng ghét bỏ và nung nấu ý định giết người.
Trước đó khoảng một tuần, đối tượng đã mua 4 gói thuốc diệt chuột và chuẩn bị sẵn một con dao mang theo người.
Đến tối ngày 11 tháng 4, khi gặp nạn nhân tại ngõ gần nhà, đối tượng đã dùng dao chém nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong.
Ngay sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn và uống thuốc diệt chuột để tự tử nhưng không thành.
Ngay sau đây sẽ là những chính sách đáng chú ý sẽ có trong cụm chính sách.
Từ ngày hôm nay, Hà Nội mở cửa trường mầm non đón gần 6.000 trẻ đi học trực tiếp.
từ ngày hôm nay hà nội mở cửa trường mầm non đón gần sáu trẻ đi học trực tiếp

chuẩn bị cơ sở vật chất và các tình huống khi có ép không vệ sinh và khử quẩn trước và sau buổi học
theo nghị định số hai mươi bốn hai nghìn hai mươi hai của chính phủ vừa ban hành
cơ sở giáo dục nghề nghiệp trung tâm giáo dục nghề nghiệp giáo dục thường xuyên và doanh nghiệp bị đình chỉ hoạt động giáo dục nghề nghiệp

trong thời gian chờ đợi các bến này chỉ được nâng cấp cải tạo cơ sở vật chất trên quy mô hiện có